Ngay trong lúc này, sự hân hoan và niềm hạnh phúc trước chiến thắng của đội tuyển U23 Việt Nam đang lan tỏa trên khắp đất nước.
Đây là niềm vui chung của cả dân tộc khi chứng kiến giây phút lịch sử của đội bóng nước nhà.
Mời quý vị tiếp tục theo dõi những hình ảnh đầy cảm xúc của người dân tỉnh Tuyên Quang.
Trải qua 120 phút thi đấu, U23 Việt Nam và U23 Qatar đã tạo ra một cuộc rượt đuổi tỷ số rất gay cấn.
Sau hiệp đá luân lưu với chiến thắng nghiêng về đội tuyển U23 Việt Nam, ông Lương Bách Chiến, bố của cầu thủ Lương Xuân Trường, đội trưởng đội tuyển U23 Việt Nam đã bật khóc trước những cố gắng nỗ lực của con trai mình và đồng đội trong trận bóng lịch sử hôm nay.
trải qua một trăm hai mươi phút thi đấu u hai mươi ba việt nam và u hai mươi ba qatar đã tạo ra một cuộc rượt đuổi tỷ số rất gây gấn
Trước kỳ tích của đội tuyển U23 Việt Nam, những người hâm mộ có mặt tại nhà cầu thủ Lương Xuân Trường tại tổ 12, phường Ỷ La, thành phố Tuyên Quang đã không kìm được những giọt nước mắt vì vui sướng và xúc động.
Sau khi kết thúc trận đấu, nhiều người hâm mộ tỉnh Tuyên Quang đã đổ ra đường ăn mừng chiến thắng với cờ đỏ sao vàng và hát vang bài hát Như có Bác Hồ trong ngày vui đại thắng.